Nam. Thủ tướng đề nghị thời gian tới, hai bên thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đầu tư thương mại.
Chính phủ Việt Nam cũng ủng hộ việc đẩy mạnh hợp tác giữa các tập đoàn lớn của Việt Nam với tập đoàn Đức.
Đề nghị với tiềm năng hai bên, Việt Nam và Đức cần đẩy mạnh giao lưu nhân dân, đẩy mạnh hợp tác du lịch.
Bộ trưởng Vai Sinh cho biết, thành phần đoàn lần này sang thăm Việt Nam có rất nhiều doanh nghiệp bang.
Và được đón chào nồng nhiệt, đạt nhiều thành công trong chuyến thăm này trong lĩnh vực kinh tế, văn hóa, giáo dục.
Do đó bang quyết định nâng quan hệ giữa bang và Việt Nam lên một tầm cao mới.
Trong đó mong muốn đẩy mạnh xuất khẩu một số sản phẩm truyền thống sang Việt Nam.
Bang mong muốn đẩy mạnh không chỉ về kinh tế mà cả văn hóa giáo dục với Việt Nam.
Ông tin tưởng rằng Ban Lai Lan Founder đã tìm ra hướng đi hợp tác đúng đắn với Việt Nam.
Và hy vọng quan hệ này tiếp tục gặt hái thành công thời gian tới.
Tại hội nghị tổng kết quy chế phối hợp thực hiện công tác năm hai nghìn.
Và các nhiệm vụ trọng tâm công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Bộ Giáo dục năm 2018, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thẳng thắn nhìn nhận.
Những khuyết điểm hạn chế của ngành và mong muốn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nâng cao vai trò giám sát kết quả của Bộ.
Về việc suy thoái đạo đức nhà giáo trong thời gian qua, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho rằng.
Trong quá trình đổi mới giáo dục, 1.400.000 cán bộ nhà giáo trong quá trình đổi mới.
Thì cũng không tránh khỏi tình trạng không theo kịp, thậm chí có những biểu hiện trái với quy định.
Đạo đức nhà giáo. Nhưng theo Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đây cũng chỉ là số nhỏ.
Tuy nhiên đây chỉ là một số nhỏ, cá biệt chứ không phải là đại bộ phận.
Thì cũng nhân dịp đây tôi cũng xin phản ánh là phần lớn hàng triệu thầy cô hiện nay.
Vẫn đang rất là say mê, rất là tâm huyết và vẫn nêu cao được cái truyền thống của nhà giáo.
Đối với sự nghiệp dạy và học. Còn.
Cái số mà có thể nói là suy thoái, cái số mà không đáp ứng được yêu cầu nó có.
Nhưng mà cũng không phải là phổ biến. Do vậy là khi mà truyền thông thì chắc là cũng có một số.
Những cái quan tâm quá dẫn đến nó tạo ra một cái không khí mà cũng không thực sự là đúng.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ mong muốn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát đúng những gì mà ngành giáo dục. Đây là vấn đề đặt tôn trọng luật nhân.
Đã làm được và những gì chưa được thì phải chỉnh, cần có cái nhìn đa chiều về quá trình đổi mới.
Như vậy mới tạo được sự.
Đồng thuận cao trong xã hội, chứ không nên tập trung vào những trường hợp cá biệt.
Như vậy sẽ tạo dư luận xấu. Về vấn đề giáo sư, phó giáo sư, Bộ sẽ rút kinh nghiệm sâu sắc. Đây là vấn đề cũng rất phức tạp. Tôn trọng ý kiến của các nhà khoa học rất đa dạng. Thì Bộ cũng lấy ý kiến của các nhà khoa học các bộ ngành. Thì có những người cho rằng là phải theo Tây, áp dụng nước ngoài vào. Thì thưa các quý vị thì nước ta không thể ngay một lúc mà nhiều nước cũng vậy.
Không thể cứ mang quốc tế vào ngay. Nhưng cũng có những trường hợp nói rằng là phải có đặc thù, ví dụ đặc biệt những môn xã hội nhân văn hay là chính trị an ninh.
Thế thì bộ cũng lắng nghe báo cáo thật về các quý vị nào cũng rất kỹ, dẫn đến là cái thời gian để hoàn chỉnh.
Cái quy chế mới, cái quyết định mới trình Thủ tướng nó có chậm và từ cái đấy nó cũng phát sinh.
Nhưng sau đó khắc phục ngay và bây giờ đã có một cái dự thảo lắng nghe ý kiến của các nhà khoa học.
Tất nhiên về cơ bản là nhất trí. Và tới đây thì.
Bộ cũng xin phép được trình Thủ tướng để ban hành, để giải quyết những cái vấn đề mà bất cập của cái quy chế hiện hành.
Về vấn đề này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xử lý vấn đề này hết sức nghiêm túc.
Tiếp theo đây sẽ củng cố lại Hội đồng Giáo sư Nhà nước với quy chế mới.
Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
Thăm và làm việc tại Trung Quốc từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 4.
Trong sáng nay tại Trung Nam Hải, Bắc Kinh, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Vương Kỳ Sơn.
Đã tiếp thân mật đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta.
Nhiệt liệt hoan nghênh đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam sang thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Ông Vương Kỳ Sơn bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ song phương trong thời gian qua.
Mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi nhằm thúc đẩy quan hệ hai đảng.
Hai nước phát triển ổn định, lành mạnh trong thời gian tới.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Chúc mừng và đánh giá cao thành công tốt đẹp của kỳ họp lần thứ nhất.
Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc và Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc khóa 13.